Tại Hà Nội, Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức hội nghị tổng kết năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Theo báo cáo của Cục Chăn nuôi, trong thời gian qua, tốc độ tăng trưởng của ngành luôn thuộc nhóm cao trong khu vực nông nghiệp.
Bình quân duy trì ở mức 5 6% trên năm, góp phần giữ vững mức tăng trưởng chung cho ngành nông nghiệp.
Đáp ứng nhu cầu thực phẩm trong nước và bước đầu có xuất khẩu.
Năm 2018, đàn lợn tiếp tục tăng trưởng tốt.
Ước tính trong năm 2018, sản lượng thịt lợn hơi đạt trên 3,81 triệu tấn, tăng 2,2% so với năm 2017.
Chăn nuôi gia cầm, sản lượng thịt đạt khoảng 1.100.000 tấn, tăng 6,1% so với năm 2017.
Sản lượng trứng đạt khoảng 11,8 tỷ quả, tăng 11% so với năm 2017.
Sản lượng thịt trâu tăng gần 1%, đạt gần.
98,9 nghìn tấn. Năm 2019, ngành chăn nuôi tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan và các địa phương.
Thúc đẩy phát triển mô hình chuỗi liên kết trong chăn nuôi, giết mổ, chế biến thực phẩm và kết nối thị trường.
Tăng cường công tác kiểm soát tốt dịch bệnh cho gia súc gia cầm trong vụ thu đông.
Nhất là triển khai các giải pháp ngăn chặn xâm nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi vào nước ta.